Thưa quý vị, Thủ tướng Anh Boris Johnson dự kiến sẽ công bố kế hoạch dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch.
Tại nước này, song các nhà khoa học đã ngay lập tức lên cảnh báo về nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Sẽ gia tăng trở lại nếu như chấm dứt đột ngột các quy định về làm xét nghiệm COVID-19 và cách ly.
Trong tài liệu công bố ngày 18 tháng 2, các chuyên gia trong nhóm khoa học lập mô hình.
Đại dịch cúm của chính phủ Anh SPIMO dẫn phân tích của Đại học Warwick đã chỉ ra rằng.
Biện pháp phòng dịch COVID-19 bao gồm xét nghiệm, tự cách ly, đeo khẩu trang.
Làm việc tại nhà và thay đổi hành vi của người dân đã giúp làm giảm mức độ lây nhiễm từ 20 đến 45.
Tuy nhiên, nếu các biện pháp này bị rút lại, tỷ lệ lây nhiễm có khả năng tăng lên 25 đến 80.
Chưa kể các yếu tố khác như khả năng miễn dịch suy giảm và sự xuất hiện các biến thể mới.
Cũng sẽ góp phần đẩy nhanh lây lan dịch bệnh.
Hiện biến thể BA.2, dòng phụ của biến thể Omicron, đang tăng mạnh ở Anh so với các biến thể khác.
Cùng chung quan điểm này, tiến sĩ Chan Napaun, Chủ tịch Hội đồng Hiệp hội Y tế Anh BMA.
Cũng bày tỏ lo ngại về những thay đổi trong quy định xét nghiệm và cách ly.
Dẫn số liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, tiến sĩ Napaun cho biết tỷ lệ COVID-19 tại Anh.
Trong tuần trước là 1 trên 20 người. Số người nghỉ việc do COVID-19 cũng đang ở mức rất cao.
Vì thế, việc sống chung với COVID-19 không có nghĩa là sẽ bỏ qua tác hại của bệnh dịch với nhiều người.
Và gỡ bỏ các biện pháp bảo vệ cần thiết đối với những người dễ bị tổn thương nhất.
Bao gồm cả những người mắc các triệu chứng COVID kéo dài.
Ngoài ra, tiến sĩ Napaun cũng phản đối việc tính phí xét nghiệm COVID-19.
Vì điều này sẽ không khuyến khích những người có triệu chứng nhẹ và khiến ngành y tế khó ứng phó.
Với các đợt bùng phát dịch mới.
Theo ông, chính phủ Anh chỉ nên nới lỏng từng các biện pháp hạn chế dựa trên.
Các dữ liệu thực tế và tham vấn với các chuyên gia nhằm đảm bảo sức khỏe cộng đồng.
Và không gây áp lực cho dịch vụ y tế quốc gia NHS vốn đang quá tải.
Giới khoa học Anh đưa ra các khuyến cáo trên trong bối cảnh Thủ tướng nước này Boris Johnson dự kiến.
Sẽ công bố kế hoạch chung sống an toàn với COVID-19 ở vùng England vào ngày 21 tháng 2 tới.
Kế hoạch sẽ cho phép dỡ bỏ mọi biện pháp hạn chế phòng dịch COVID-19.
Và chấm dứt cung cấp miễn phí các bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 tại nhà.
Giảm xét nghiệm PCR và bỏ quy định cách ly đối với người mắc COVID-19.